Với tỷ lệ nhất trí cao, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp.
và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười tám
Và nghị quyết về việc thành lập đoàn giám sát chuyên đề của Quốc hội năm 2019.
Theo nghị quyết về kết quả giám sát chuyên đề về việc cổ phần hóa doanh nghiệp để khắc phục những hạn chế bất cập.
Chính phủ cần chỉ đạo các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật nhằm nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả quản lý nhà nước, khắc phục những hạn chế yếu kém trong giai đoạn vừa qua.
Xử lý kịp thời các đề xuất kiến nghị của doanh nghiệp, khẩn trương bàn giao phần vốn hiện đang quản lý.
Về cơ quan có thẩm quyền được giao quản lý vốn, tài sản nhà nước tại doanh nghiệp.
Đến năm 2020, xử lý rứt điểm các doanh nghiệp vi phạm pháp luật để thất thoát lãng phí vốn.
Tài sản nhà nước. Các dự án đầu tư chậm tiến độ, kém hiệu quả, thua lỗ kéo dài.
Không sử dụng ngân sách nhà nước để xử lý thua lỗ của doanh nghiệp, kiểm điểm và xử lý trách nhiệm.
Theo quy định của pháp luật đối với tập thể cá nhân, đặc biệt là người đứng đầu trong việc để xảy ra.
Các vi phạm về quản lý sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp.
Nhà nước. Theo nghị quyết về giám sát tối cao của Quốc hội trong năm 2019, tại kỳ họp thứ 7.
Bên cạnh các nội dung giám sát trước đây, Quốc hội sẽ tiến hành giám sát thêm việc thực hiện.
Chính sách pháp luật về quy hoạch quản lý sử dụng đất đai tại đô thị từ khi luật đất đai năm 2013.
Có hiệu lực đến hết năm 2018. Tại kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ giám sát thêm chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2014-2018.